Trước đó, ông đã bị tuyên hai bản án có hiệu lực pháp luật gồm 5 năm tù vụ chiếm đoạt tài liệu mật và 5 năm tù vụ mua chế phẩm Red Oxy 3C. Trong vụ.
Xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội tháng 12 năm 2021, ông Trung bị Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Sau sơ thẩm, một số bị cáo có đơn kháng cáo, bao gồm ông Nguyễn Đức Trung. Xảy ra mâu thuẫn vì không có đủ tiền sau khi hát karaoke, hai nhóm thanh niên tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk đã lao vào hỗn chiến khiến cho nhiều người trọng thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để truy tố các bị cáo.
Quá trình điều tra xác định sau khi hát karaoke thì nhóm của Tô Văn Nam ra về nhưng không đủ tiền trả nên chủ quán yêu cầu thanh toán tiền.
Lúc này nhóm của Lý Anh Tú cũng vừa hát karaoke đi ra và biết chuyện.
Do có quen biết với chủ quán nên nhóm Tú yêu cầu Nam thanh toán và đóng cổng không cho ra về.
Nam không đồng ý và kéo cổng để về thì hai nhóm xảy ra mâu thuẫn lao vào đánh nhau.
Tú đã gọi điện cho Vũ Văn Toàn mang nhiều hung khí đến, rồi hai nhóm tiếp tục hỗn chiến.
Hậu quả khiến Tú bị thương tích 31%, còn Nam bị thương tích 35%.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã lập hồ sơ xử phạt một nam thanh niên.
Có hành vi sử dụng trái phép trang phục ngành công an.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Một tài khoản Facebook đăng tải clip mặc trang phục công an nhân dân thu hút nhiều sự chú ý.
Qua xác minh, người này sinh năm 1991, trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Hiện là chủ quán cắt tóc và không công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận đã quay clip sử dụng bộ trang phục công an nhân dân.
Rồi đăng tải lên Facebook để khoe bạn bè.
Công an quận Đống Đa đã lập hồ sơ xử phạt trường hợp trên về hành vi.
Sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân.
Giá xăng dầu trong nước đã đồng loạt giảm mạnh kể từ 0 giờ ngày hôm nay 11 tháng 7.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm 3.103 đồng một lít, xăng RON 953 giảm 3.088 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 3.022 đồng một lít, dầu hỏa giảm 2.008 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S giảm 2.010 đồng một kg.
Sau khi giảm, giá bán lẻ đối với xăng E5 RON 92 là 27.780 đồng một lít và xăng RON 95 là 29.670 đồng một lít.
Đây là lần giảm thứ hai sau 7 lần giá xăng tăng.
Phần cuối của bản tin như thường lệ là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Hai đối tượng cùng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng Cao Xuân Luân, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại phố Neo, xã Nam Giang, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m60 và có nốt ruồi ngay đầu mắt phải. Và đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m71 và có nốt ruồi cách 3 cm sau cánh mũi phải.
Còn về tội đánh bạc, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 31, ngõ 84, tổ 17, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667.
Nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.